Trước thông tin về Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa gửi văn bản trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, đề nghị ngừng nạo vét kết hợp khai thác cát trên sông Cầu thuộc địa bàn tỉnh Bắc Ninh khi mà Cục Đường thủy Nội địa đã cấp phép.
Chiều qua 16 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã trả lời chính thức về vấn đề trên.
Trước thông tin Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị dừng dự án nạo vét trên tuyến đường thủy nội địa quốc gia sông Cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết, dự án nạo vét duy tu luồng đường thủy nội địa quốc gia kết hợp với tận thu sản phẩm trên sông Cầu được Cục Đường thủy nội địa phê duyệt do Công ty Cổ phần Trục vớt luồng hạ lưu thực hiện.
ủy ban nhân dân tỉnh bắc ninh cho biết dự án nạo vét duy tù luồng đường thủy nội địa quốc gia kết hợp với tận thu sản phẩm trên sông cầu được công ty cổ phần trục vất luồng hạ liêu thực hiện
Gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh về hiện trạng tuyến sông này. Mặt khác, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cũng đã đề nghị Sở Giao thông Vận tải Bắc Ninh thực hiện việc quan trắc độc lập. Văn bản của Sở Giao thông Vận tải Bắc Ninh sau khi thực hiện quan trắc cho thấy. Tuyến.
Sông Cầu bảo đảm yêu cầu về an toàn giao thông đường thủy, vì vậy không cần thực hiện việc nạo vét.